Để kịp thời ứng phó với những diễn biến bất thường của thời tiết trong mùa mưa năm nay.
Đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến kiểm tra công tác an toàn hồ chứa tại tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, đoàn công tác của Tổng cục Thủy lợi thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đến kiểm tra công tác an toàn hồ chứa tại tỉnh Quảng Bình.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình.
Có 150 hồ đập chứa thủy lợi các loại với tổng dung tích 560 triệu mét khối nước.
Qua kiểm tra cho thấy, phần lớn các công trình thủy lợi trên địa bàn huyện.
Được đánh giá an toàn trước mùa mưa lũ năm 2018.
Tuy nhiên, có đến 82% số hồ, đập vừa và nhỏ được giao cho Ủy ban Nhân dân xã quản lý hiện đang xuống cấp.
Thiếu bảo đảm an toàn và nguy cơ cho vùng hạ du.
Đoàn công tác đã yêu cầu tỉnh Quảng Bình sớm triển khai lắp đặt thiết bị thông tin cảnh báo an toàn.
Và lập quy trình vận hành điều tiết an toàn hồ đập.